Sau gần 8 năm đưa vào hoạt động, thì công viên Hòa Bình trên đường Phạm Văn Đồng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cũng đã có những dấu hiệu cho thấy có sự xuống cấp.
Công viên Hòa Bình là một trong những công trình xây dựng kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội, được coi là công viên hiện đại nhất thủ đô tại thời điểm bắt đầu đi vào hoạt động, là điểm đến, điểm vui chơi của rất nhiều gia đình trong các kỳ nghỉ lễ.
Tuy nhiên do thiếu sự quan tâm, bảo trì, bảo dưỡng nên sau 8 năm đi vào hoạt động, công viên đã có những dấu hiệu xuống cấp. Nhiều lớp gạch ốp bị bong tróc, nhiều vị trí đọng nước lênh láng, trơn trượt sau mỗi cơn mưa. Cùng với đó là rác thải, vật liệu xây dựng vứt tràn lan ngay giữa lối đi.
kỳ nghỉ lễ mùng hai tháng chín sắp đến gần các cơ quan chức năng cần thực hiện việc duy tu bảo trì và sửa chữa các hạng mục bị hư hỏng để công viên có thể hoạt động tốt nhất phục vụ người dân trong dịp nghỉ lễ sắp tới
Bảo trì và sửa chữa các hạng mục bị hư hỏng để công viên có thể hoạt động tốt nhất, phục vụ người dân trong dịp nghỉ lễ sắp tới.